9 năm là một Điện Biên, nên vành hoa đỏ, nên thiên sử vàng.
Chiến trường Việt Nam những năm 1946, 1954 thật cam go và ác liệt.
Ta và địch giành giật nhau từng cứ điểm ở Điện Biên Phủ.
Nhưng với nghệ thuật quân sự đánh chắc tiến chắc của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Thì đây chính là nhân tố trực tiếp quyết định thắng lợi.
Song quan trọng cũng cần phải kể đến tinh thần, ý chí chiến đấu.
Của những người chiến sĩ Điện Biên ngày nào.
Ngày ngày đào giao thông hào, máu trộn bùn non.
Những chiến sĩ pháo binh không quản ngại nguy hiểm.
Trong làn mưa bom, bão đạn kiên trì mang vác pháo.
Lên đồi tiến công vào các cứ điểm và phá tan trận địa pháo.
Mà địch đã dày công sắp xếp.
ngày hai mươi tháng mười một năm một nghìn chín trăm năm mươi ba
Thực dân Pháp cho quân nhảy dù xuống cánh đồng Mường Thanh.
Đánh chiếm Điện Biên Phủ và xây dựng nơi đây thành tập đoàn cứ điểm mạnh.
làm điểm quyết chiến chiến lược với bộ đội chủ lực Việt Nam.
Tướng Đờ Cát được chỉ định là chỉ huy trưởng tập đoàn cứ điểm này.
Trước tình hình đó.
đầu tháng mười hai năm một nghìn chín trăm năm mươi ba
Bộ Chính trị Trung mương Đảng chủ trương mở chiến dịch đánh bại địch ở Điện Biên Phủ.
Chủ tịch Hồ Chí Minh chỉ thị.
Đây là chiến dịch rất quan trọng, không những về quân sự mà còn về chính trị.
Không những đối với trong nước mà đối với quốc tế.
Vì vậy, toàn Đảng, toàn quân phải tập trung hoàn thành cho kỳ được.
Khi lên đường ra mặt trận.
Đến chào Bác Hồ.
Thì bác có dặn đại tướng.
Trận này rất quan trọng.
Chắc thắng thì đánh.
Không chắc thắng.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp được giao nhiệm vụ.
Làm tổng chỉ huy chiến dịch.
Với kinh nghiệm trận mạc, đại tướng đã đề nghị thay đổi cách tiến đánh.
Thay vì đánh nhanh thắng nhanh.
Sẽ là đánh chắc, tiến chắc.
Đại đoàn 308 chúng tôi.
Đánh sang Thượng Lào.
Sau 20 ngày.
Chúng tôi đến sát Luang Prabang.
Được lệnh của đại tướng.
Dừng lại, quay về.
Lúc đó chúng tôi mừng.
Không thể tả được.
Trận đánh sắp bắt đầu.
Cho nên phổ biến anh em vừa đi vừa chạy mà.
Về đến Điện Biên Phủ.
Thì có một cảnh tượng không thể tưởng tượng được.
Lần đầu tiên trông thấy.
Pháo binh Việt Nam.
Bắn cấp tập vào đồn Him Lam.
Và bắn vào trong trung tâm Mường Thanh.
mười bảy giờ ba mươi phút
Ngày 30 tháng 3 năm 1954.
Bộ đội pháo binh ta nhận lệnh.
Nổ súng tấn công vào đồi E.
Mở đầu tấn công đợt hai của chiến dịch.
Với chỉ tiêu tiêu diệt 4 lô cốt của địch.
Và số đạn chỉ được bắn 30 viên.
Ngày 23 tháng 4 năm 1954.
Pháp dùng hai tiểu đoàn bộ binh.
Và 5 xe tăng pháo binh.
Yểm trợ phản kích ra sân bay Mường Thanh.
Lúc này địch xây dựng một trận địa pháo.
Với 4 khẩu pháo để tập trung tấn công lại bộ đội ta.
Lúc này ta dùng sơn pháo 75 ly.
Trên đồi E để tiêu diệt.
Trận địa pháo của địch.
Tôi mới nhảy vào ngắm xuống.
Cái khẩu pháo thứ nhất của nó đấy. Đấy.
Thế thì như thế.
Ngắm xong rồi tôi nhảy sang.
Hạ lệnh nạp đạn.
Nạp đạn xong rồi niện một phát xuống.
Ùm một cái xuống xuống.
Nó nổ oang ở dưới đấy.
Thì trúng luôn vào cái khẩu pháo.
Thứ nhất của nó.
Như vậy trong giai đoạn này.
Ta đã tiêu diệt rất nhanh 4 khẩu pháo hiện đại của địch.
Giành thế trận chủ động trên chiến trường.
Khi nó tiêu diệt khẩu thứ tư của nó.
Là một mình một pháo.
Là khi đó tôi khóc.
Tôi khóc, tôi bảo cứ kêu.
Bác Hồ ơi, hiện nay cháu.
Chỉ có một mình một pháo.
Không biết đánh thế nào được.
Thế thì khi đó.
Thì tự nhiên là trong đầu óc.
Nó vang vang ra tiếng.
Kêu gọi của Bác.
Có gậy ta cũng còn đánh.
Thế thì là.
Không có khẩu pháo to như thế này.
Tại sao cũng đấy được.
Thế thì tất cả tôi là vùng lên.
Một pháo làm tất cả.
Nghĩa vụ của khẩu đội.
Nền cho nó là bốn phát.
Cái khẩu từ từ nó bị tiêu diệt ngay.
Thế là bắt đầu hoàn thành nhiệm vụ.
Trải qua 56 ngày đêm khoét núi.
Ngủ hầm, mưa dầm, cơm vắt.
Ta đã giành lại các cứ điểm của chiến trường.
Điện Biên Phủ. Đặc biệt, sự kiện quân đội Việt Nam.
Bắt sống tướng Đờ Cát tại sở chỉ huy.
đánh dấu mức chiến thắng quan trọng.
Trong chiến dịch giải phóng Điện Biên.
Đây là chiến dịch được bạn bè quốc tế đánh giá.
Là lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Là chiến thắng trên mặt trận quân sự. Nhưng.
Cũng là chiến thắng của tính nhân đạo, nhân văn của bộ đội Việt Nam.
Trong mắt bạn bè quốc tế.